Tại thành phố Vinh, Hội hữu nghị Việt Nam, Lào, tỉnh Nghệ An phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An tổ chức kỷ niệm lần thứ 44 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống lịch sử đấu tranh của quân và dân các dân tộc Lào, cũng như sự giúp đỡ trí nghĩa trí tình của Việt Nam đối với cách mạng Lào.
Truyền thống quý báu ấy tiếp tục được Đảng, Nhà nước và nhân dân của hai nước không ngừng củng cố phát triển trong suốt 44 năm qua.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An hiện đã có 8 đồn biên phòng kết nghĩa với 8 đơn vị bảo vệ biên giới của nước bạn Lào, 21 cặp bản phía Việt Nam kết nghĩa với 23 bản phía bạn Lào.
Công tác giải quyết người di cư trái phép, kết hôn không giá thú trên địa bàn biên giới cũng đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tỉnh Nghệ An đã trao quyết định nhập quốc tịch cho 70 công dân nước bạn Lào cư trú trên địa bàn.